Hoạt động sưu tầm, bảo quản, phát huy giá trị của các tài liệu cổ quý hiếm, hoạt động đào tạo bồi dưỡng phát triển nguồn nhân lực thư viện. Tại phiên thảo luận, một trong những vấn đề cũng được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến là việc xếp hạng thư viện.
Hiện nay chỉ có thư viện công cộng được xếp hạng, điều đó không đảm bảo sự bình đẳng giữa các thư viện, không tạo điều kiện, động lực cho sự phát triển, nâng hạng của thư viện.
Thực tế không ít thư viện hạng 3 hoạt động hiệu quả hơn hạng 1, hạng 2 nhưng mãi vẫn giữ ở nguyên hạng.
Việc xếp hạng dựa trên các tiêu chí cụ thể.
Trong đó có tiêu chí hiệu quả hoạt động của thư viện, có ý nghĩa quan trọng trong việc xác định quy mô, uy tín, thương hiệu của thư viện, là cơ sở để thu hút các nguồn lực đầu tư của xã hội và thu hút người đọc.
Cũng tại phiên thảo luận liên quan đến chính sách phát triển thư viện, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng chính sách đầu tư cần có trọng tâm trọng điểm, trong đó cần quy định cụ thể hơn việc ưu tiên đầu tư phát triển tài nguyên số, hoạt động liên thông giữa các thư viện.
Hệ thống thư viện công cộng phù hợp với đặc thù các địa bàn, nhất là địa bàn vùng sâu, vùng xa, khuyến khích xã hội hóa để huy động nguồn lực trong xã hội tham gia xây dựng, phát triển thư viện.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay với 92,56% đại biểu có mặt tại hội trường ấn nút biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Theo nghị quyết, các dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp, luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều, luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng được bổ sung vào chương trình năm 2000.
Trước đó, với 91,53% đại biểu có mặt tại hội trường ấn nút biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng.
Bộ Công an đã tiếp ngài Vojtech Fifit, Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc đến thăm làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trải qua gần 70 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc không ngừng được củng cố và phát triển.
Trên lĩnh vực hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, Việt Nam và Séc đã ký kết các hiệp định về hợp tác phòng chống tội phạm.
Thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam đề nghị chính phủ Séc đẩy nhanh tiến độ phê chuẩn hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa hai nước.
Các cơ quan thực thi pháp luật hai bên tiếp tục thường xuyên trao đổi đoàn các cấp nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc Vojtech Filip cho biết, Cộng hòa Séc luôn tin tưởng và ủng hộ Việt Nam tại các diễn đàn quốc tế và khu vực Đông Nam Á.
Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc Vojtech Filip cũng đánh giá cao sự phối hợp giữa các cơ quan hữu quan thực thi pháp luật hai nước trong lĩnh vực phòng chống ma túy, thị thực.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống Séc Việt Nam giữa các cơ quan thực thi pháp luật Cộng hòa Séc với Bộ Công an Việt Nam ngày càng được đẩy mạnh.
Đạt nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Vào chiều cùng ngày tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Greg Chistick, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia tại Việt Nam, đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài Craig Chittick đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Trong những năm qua, ngài đại sứ đã trở thành cầu nối tin cậy, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác.
Chiến lược Việt Nam Australia nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Australia nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn sau khi trở về nước, ngài Greg Chittick sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực cho sự phát triển mối quan hệ hợp tác.
Hữu nghị tốt đẹp giữa hai quốc gia, giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Australia vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và thế giới.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Greg Chittick tin tưởng những năm tiếp theo.
Mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Australia và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục gặt hái nhiều kết quả hơn nữa trên lĩnh vực đảm bảo trật tự, an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.
Đại sứ Craig Chittick khẳng định trong thời gian tới, dù ở bất cứ cương vị nào cũng tiếp tục là cầu nối, góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai quốc gia Australia, Việt Nam ngày càng sâu sắc, bền chặt.
Tại thành phố Đà Nẵng, Bệnh viện 199 Bộ Công an vào sáng ngày hôm nay.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống Bệnh viện 199, ngày 11 tháng 6 năm 1999, ngày 11 tháng 6 năm 2019.
Đến dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, các đơn vị trực thuộc Bộ Công an cùng các bệnh viện trong và ngoài ngành.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả của đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện 199.
Đạt được trong suốt chặng đường 20 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Bên cạnh việc không ngừng đổi mới, cải tiến kỹ thuật, nâng cao đào tạo công tác chuyên môn, chủ động liên doanh, liên kết, hội nhập sâu rộng với sự tiến bộ y học của các nước trong khu vực và trên thế giới.
Đồng chí Nguyễn Văn Sơn đặc biệt nhấn mạnh, là người thầy thuốc Công an Nhân dân, mỗi y bác sĩ phải chú trọng coi y đức của người thầy thuốc như sợi chỉ đỏ xuyên suốt trong hành trình đồng hành với người bệnh.
Cũng tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Công an đã trao bằng khen cho 5 tập thể, 3 cá nhân Bệnh viện 199 có thành tích xuất sắc trong công tác khám chữa bệnh và phòng chống dịch bệnh tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cùng với đó, Bệnh viện 199 vinh dự được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng trao tặng cờ thi đua nhân ngày truyền thống thành lập bệnh viện.
Vào chiều ngày hôm nay, Bệnh viện 30 tháng 4 long trọng công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc và huy chương chiến sĩ vẻ vang cho 25 y bác sĩ có thành tích xuất sắc trong điều trị chăm sóc bệnh nhân.
Đợt trao tặng này có 2 đồng chí nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 2 và hạng 3, 23 đồng chí nhận huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng 3.
Lễ trao tặng này là sự ghi nhận quá trình cống hiến của cán bộ y bác sĩ đã có thành tích xuất sắc cho sự phát triển của Bệnh viện 30 Tháng 4.
Phục vụ khám chữa bệnh cho cán bộ.
Chiến sĩ, thương bệnh binh và nhân dân, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Phần thưởng này là động lực để các y bác sĩ Bệnh viện 30 Tháng 4 tiếp tục phấn đấu rèn luyện.
Xứng đáng với truyền thống hào hùng của ngành y tế công an nói riêng và lực lượng công an nhân dân Việt Nam nói chung.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại do cháy và phòng ngừa cháy hiệu quả, hơn 2.000 cảnh sát khu vực và công an phụ trách xã.
Đang được Công an thành phố Hà Nội tập trung đào tạo, tập huấn nâng cao kỹ năng, phương pháp tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật, quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy, qua đó tạo độ phủ sâu rộng.
Tới từng cơ sở, từng khu cụm dân cư, tạo chuyển biến tích cực trong phòng ngừa các vụ cháy lớn.
Hà Nội cũng là địa phương đầu tiên trong cả nước triển khai đồng bộ việc tập huấn công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng cảnh sát khu vực và công an phụ trách xã.
Những buổi kiểm tra, hướng dẫn và tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy tại các khu cụm dân cư như thế này.
Đang được công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội thường xuyên triển khai.
Trong đó, lực lượng cảnh sát khu vực được xác định phải là nòng cốt thường xuyên xuống địa bàn.
Lắng nghe, tháo gỡ những kiến nghị trong công tác phòng cháy chữa cháy cho nhân dân.
Tuy nhiên, thực tế công tác kiểm tra hướng dẫn tại cơ sở của lực lượng cảnh sát khu vực.
Cũng gặp phải nhiều khó khăn, đặc biệt là ý thức chấp hành pháp luật của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy còn hạn chế. Gia đình rất lơ là về cái việc phòng cháy chữa cháy, người ta cho rằng từ xưa đến giờ chưa thấy trường hợp nào cháy cả.
trong công tác phòng cháy chữa cháy còn hạn chế
Hộ dân, hướng dẫn cho người dân các biện pháp phòng cháy cháy và hướng dẫn cho người dân.
Phải mua các dụng cụ phương tiện chữa cháy cứu nạn cứu hộ ngay từ ban đầu.
Nhưng người dân cũng rất thờ ơ, hầu như tôi thấy là người dân chưa tự động lo các việc này.
Với mô hình tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an, hiện nay lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã được sắp xếp, bố trí ở tất cả các quận huyện.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát khu vực, công an xã được xác định là cánh tay nối dài.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thực hiện nhiệm vụ tại cơ sở.
Để quá trình thi hành công vụ, tuyên truyền hướng dẫn đạt hiệu quả.
Công an thành phố Hà Nội xác định công tác đào tạo, nâng cao năng lực quản lý nhà nước.
Cho đội ngũ hơn 2.000 cảnh sát khu vực, công an xã là hết sức cần thiết.
Từ đó mỗi cán bộ chiến sĩ chủ động đưa ra được những biện pháp tuyên truyền thích hợp.
Đối với các loại hình cơ sở quản lý.
Đây cũng là tiền đề đảm bảo khi lực lượng công an chính quy được tăng cường về xã.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự được thực hiện hiệu quả, đúng pháp luật. Ở đây chúng tôi.

Các lực lượng tại chỗ để tổ chức chữa cháy ban đầu để đáp ứng được yêu cầu là sẽ để không để đám cháy phát triển lan mạnh. Và sau khi mà đám cháy được dập tắt thì sẽ làm cái nhiệm vụ về cái việc bảo vệ hiện trường cũng như là làm cái nhiệm vụ khác khi mà được phân công.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, tập trung đưa ra những giải pháp cụ thể.
Để ngăn ngừa cháy lớn xảy ra trong các khu dân cư theo hướng tập trung làm tốt từ cơ sở.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết, thời gian tới, Công an Hà Nội sẽ triển khai thí điểm.
Thành lập các tổ chữa cháy cứu nạn cứu hộ thuộc công an phường.
Trên địa bàn hai quận Hoàn Kiếm và Thanh Xuân.
Lực lượng này sẽ ứng trực 24 trên 24 giờ với phương tiện là xe máy chữa cháy chuyên dụng.
Để tiếp cận và xử lý các đám cháy ngay từ khi mới phát sinh.
Đặc biệt là trong các khu vực đường sâu, ngõ nhỏ, địa bàn đường giao thông chật trội.
Xe chữa cháy khó tiếp cận hiện trường.